Tỉnh thành phố có đê đã xảy ra 10.678 vụ vi phạm đê điều, nhưng mới chỉ có chưa đầy 1/3 trong số các vi phạm này được xử lý.
Trong bối cảnh tình hình thiên tai ngày càng cực đoan khắc nghiệt, công tác hộ đê, phòng lụt đang rất cần sự chung tay của các ban ngành liên quan và nâng cao trách nhiệm của chính quyền cơ sở.
Bởi sự an toàn của người dân trước mùa mưa bão luôn đến từ những quyết định kịp thời này.